Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 5 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chiều nay các đại biểu đã cho ý kiến về hai đề án của Kiểm toán Nhà nước.
Gồm tổ chức, biên chế của Kiểm toán Nhà nước đến năm hai nghìn hai mươi.
Và tầm nhìn đến năm 2030, vị trí việc làm của kiểm toán nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Thảo luận tại phiên họp, đa số ý kiến của thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Thống nhất với các nội dung tại hai đề án của Kiểm toán Nhà nước.
Và đánh giá cao Kiểm toán Nhà nước đã nghiêm túc thực hiện tinh giản biên chế.
Bởi theo chiến lược phát triển kiểm toán nhà nước đến năm hai nghìn ba mươi.
Và tầm nhìn đến năm 2030, dự kiến giao kiểm toán nhà nước 3.500 biên chế.
Tuy nhiên, trong đề án, Kiểm toán Nhà nước chỉ đề nghị tổng số đội ngũ công chức.
Viên chức đến năm 2025 là 3.054 người, giảm so với chiến lược là 446 người.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng đề nghị kiểm toán nhà nước.
Cần lưu ý, trong điều kiện chức năng nhiệm vụ ngày càng cao.
Thì việc giảm biên chế so với chiến lược phát triển có đáp ứng được nhiệm vụ hay không?
Đồng thời cho rằng đội ngũ kiểm toán cần nâng cao hơn nữa năng lực chuyên môn.
Có bản lĩnh và phẩm chất trong sáng.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Về đề án và kịch bản tổng thể tổ chức đại hội tổ chức.
Các cơ quan kiểm toán tối cao châu Á lần thứ 14 năm 2000.